Công an thành phố Thanh Hóa vừa phá hai chuyên án bắt giữ 4 đối tượng có hành vi làm giả giấy khám sức khỏe, bệnh án của các bệnh viện trong và ngoài tỉnh Thanh Hóa.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Bá Nam sinh năm 1998, Nguyễn Thị Thanh sinh năm 1970, Nguyễn Thị Mai sinh năm 1995 ở thành phố Thanh Hóa, Lê Ngọc Đạt sinh năm 1987 ở xã Hoàng Thành, huyện Hoàng Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ nhiều giấy khám sức khỏe, bệnh án giả của Bệnh viện Đa khoa Thanh Hà và Bệnh viện Giao thông Vận tải, cùng nhiều con dấu giả của các bệnh viện này.
Các giấy tờ giả có dấu tên bác sĩ, dấu chức danh, dấu tròn của bệnh viện cùng với mẫu giấy khám sức khỏe đều được bán cho khách hàng qua hình thức chuyển phát nhanh hoặc thuê người giao hàng tận nhà với giá bán từ 70 đến 150 nghìn đồng một tờ.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.